Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Đại sứ quán Iran tại Việt Nam đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Iran.
Trong thời gian qua, các mặt hàng chủ lực của Việt Nam xuất sang thị trường Iran là thủy sản, gạo, chè, cà phê, hạt tiêu, hạt điều, mây che đan, cao su, các sản phẩm chất dẻo, linh kiện máy móc, linh kiện điện tử, dệt may.
Hiện hai nước còn rất nhiều thế mạnh có thể hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Trong khuôn khổ của hội thảo, 20 doanh nghiệp hàng đầu của Iran hoạt động trong các lĩnh vực công nghiệp thực phẩm, hoa quả tươi và khô, nông sản, thực phẩm, đánh bắt cá, bánh kẹo, đồ gia dụng, quặng sắt và kim loại, giấy và bao bì các tông, giày dép, may mặc, vật liệu xây dựng, thương mại tổng hợp đã thảo luận về cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh với các doanh nghiệp Việt Nam.
Với việc Iran được dỡ bỏ cấm vận thì hai bên sẽ có nhiều cơ hội hơn nữa thúc đẩy hợp tác song phương.
Nếu các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Iran sẽ được miễn thuế trong vòng 20 năm, cũng như được hỗ trợ các loại thuế như thuế bảo hiểm và những loại thuế khác. دولت ایران برای سرمایه‌گذاری در خارجی قائل شده و در مناطق دیگه اقتصادی و مناطق آزاد تا 100% از مالیات معاف هستند شرکت های خارجی و در سایر نقاط ایران نیز معافیت های مالیاتی، Nguồn nhân lực của Iran cũng rất rẻ. Về an ninh đầu tư, chúng tôi đảm bảo lợi nhuận của các bạn. Còn về phía Việt Nam, đây là thị trường rất hấp dẫn vì ngoài con số 91 triệu dân, Việt Nam còn như cánh cửa để chúng tôi thâm nhập vào thị trường khác trong khu vực ASEAN. معافیت های بیمه‌ای و.
Hiện, công ty cổ phần Pars Kavan Aramkes do.
Công ty Cổ phần Đầu tư và Hợp tác Quốc tế An Việt thành lập đã vinh dự là đơn vị Việt Nam đầu tiên được cấp phép đăng ký công ty cổ phần 100% vốn nước ngoài tại Iran. Trong thời gian tới, việc nâng cao kim ngạch đầu tư, tích cực hợp tác hóa trong các lĩnh vực thế mạnh sẽ giúp cụ thể hóa mục tiêu nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước lên con số 5 tỷ đô la trong 5 năm tới.